Hiện nay các doanh nghiệp Việt Nam kết hợp buôn bán làm ăn với các đối tác nước ngoài ngày càng nhiều.
Do đó, rủi ro trong việc ký kết hợp đồng quốc tế khiến các doanh nghiệp Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Để giúp các doanh nghiệp quản lý tốt doanh nghiệp của mình, am hiểu luật pháp và chủ động xây dựng hợp đồng.
Trước khi đàm phán và ký kết hợp tác được thuận lợi, chiều ngày 24 tháng 8.
Hiệp hội Mỹ nghệ và Chế biến gỗ Tp Hcm đã tổ chức buổi chia sẻ kinh nghiệm quản lý rủi ro trong mua bán quốc tế.
Theo các chuyên gia, các doanh nghiệp trong nước cần chuẩn bị trước nội dung đàm phán nhằm chủ động trong quá trình đàm phán.
Giúp các doanh nghiệp lường trước được những tình huống rủi ro có thể phát sinh khi đàm phán hợp đồng.
Bên cạnh đó, các luật sư lưu ý có những trường hợp đối tác cài vào văn bản hợp đồng những nội dung gây bất lợi cho các doanh nghiệp.
Và rủi ro sẽ thể hiện ngay trên hợp đồng, những trường hợp như vậy xảy ra rất nhiều trong các hợp đồng bảo hiểm.
Để giảm thiểu rủi ro khi ký kết hợp đồng, nhiều chuyên gia cho rằng doanh nghiệp cần am hiểu luật pháp, quy định chặt chẽ các điều khoản trong hợp đồng.
Điều lưu ý các doanh nghiệp cần nêu rõ trong hợp đồng mọi tranh chấp liên quan đến hợp đồng sẽ được giải quyết bởi trung tâm trọng tài cụ thể.
Theo quy tắc tố tụng trung tâm này, tuyệt đối không ghi là giải quyết bằng trọng tài hoặc tòa án.
Bởi như vậy sẽ dẫn đến hậu quả là cả trọng tài và tòa án đều không thể tiếp nhận hồ sơ của doanh nghiệp khi xảy ra tranh chấp.